Ngày 25 tháng 11, Hiệp hội Doanh nghiệp Hàn Quốc tại Việt Nam và Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam đã tổ chức sự kiện.
Ngày CSR Doanh nhân Hàn Quốc chung tay chia sẻ 2020 nhằm tổng kết và chia sẻ thành quả hoạt động trách nhiệm xã hội.
Của doanh nghiệp Hàn Quốc tại Việt Nam trong những năm vừa qua với chính phủ và cả người dân Việt Nam.
Trên nền tảng của mối quan hệ đối tác hợp tác chiến lược, đến nay số lượng doanh nghiệp Hàn Quốc đầu tư tại Việt Nam.
Đã vượt ngưỡng 9.000 doanh nghiệp. Đến thời điểm này, quy mô đầu tư lũy kế của Hàn Quốc và Việt Nam đã đạt 43 tỷ đô la Mỹ.
Dự kiến sau khi hiệp định FTA Việt Nam Hàn Quốc có hiệu lực, mục tiêu trao đổi thương mại hai chiều đạt 70 tỷ đô la Mỹ vào cuối năm 2020.
Với sự cam kết của doanh nghiệp Hàn Quốc đang hoạt động tại Việt Nam bằng việc đóng góp cho phát triển kinh tế bền vững.
Thông qua những việc làm nhằm nâng cao chất lượng đời sống của người lao động và các thành viên trong gia đình.
Cũng như sự phát triển chung của xã hội. Sự kiện Ngày trách nhiệm xã hội doanh nhân Hàn Quốc chung tay chia sẻ.
2020 đã có 56 doanh nghiệp và tổ chức Hàn Quốc tham gia tài trợ 100 suất học bổng cho sinh viên Việt Nam.